Cùng với các địa phương trên địa bàn, các đơn vị thuộc quân khu 4 tiếp nhận số công dân từ Thái Lan và Lào về nước.
Thực hiện cách ly phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong doanh trại quân đội với số lượng lớn.
Các cán bộ chiến sĩ ở đây luôn phải tập trung cao nhất cho mặt trận chống dịch.
Và đang ngày đêm đồng hành tận tình chăm lo bảo vệ sức khỏe cho người dân cách ly tại đây.
Trắng đêm cùng các lực lượng làm các thủ tục y tế chuẩn bị cho ba bữa ăn hàng ngày.
Cho 419 người mà bộ phận hậu cần đoàn an điều dưỡng 40 cửa hội phải chạy đua với thời gian để chuẩn bị.
Bản thân tôi là một nhân viên quân y, nhưng khi được giao nhiệm vụ để trong tổ hậu cần phục vụ.
Để đảm bảo sức khỏe thì bản thân tôi cũng hoàn toàn xác định rõ nhiệm vụ và gắn trách nhiệm của mình.
Vào cái công tác đẩy lùi được cái dịch bệnh.

Đảm bảo đúng giờ, đúng chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm là nỗ lực của cả đơn vị.
Không chỉ chăm lo tốt bữa ăn cho công dân, việc chăm sóc y tế, kiểm tra sức khỏe.
Luôn được lực lượng y tế duy trì đều đặn mỗi ngày.
Gia đình về đây cách ly thì nơi ở là sinh hoạt đầy đủ ạ, khẩu phần ăn thì đầy đủ chất ạ.
Gia đình thì có con nhỏ thì ở đấy cách ly quân đội cho ăn đầy đủ ngày ba bữa, ăn cơm cháo ạ.
Một quy trình cũng không kém phần vất vả của cán bộ chiến sĩ là xử lý rác thải.
Cán bộ chiến sĩ tại các khu cách ly tổ chức thu gom ngày 3 lần và được phân loại khử khuẩn, tiêu hủy đúng quy trình.
Như vậy là khoảng gần 500 người là cả công dân cách ly và cả lực lượng phục vụ tại khu vực điểm của đoàn 40 này.
Do đó mà chúng tôi phải bố trí là phân công phân nhiệm cụ thể và một người phải kiêm nhiệm nhiều việc.
Để bảo đảm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Mâm cơm này là một trong nhiều mâm cơm của các chiến sĩ đang chuẩn bị chuyển các suất ăn đến người dân ở khu cách ly.
Họ chỉ ngồi vào mâm khi bà con đã được lo đầy đủ.
Và ngày cũng như đêm, lực lượng tuần tra canh gác cũng luôn có mặt để bảo đảm an toàn tuyệt đối khu cách ly.
Tất cả với một tinh thần cao nhất vì nhân dân.